Tiếp tục thực hiện các hoạt động dân vận trước thềm xuân mới, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã về xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, phối hợp cùng chính quyền địa phương thực hiện chương trình Xuân Biển Đảo, Tết Biên Cương, kết hợp thực hiện mô hình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Chương trình Xuân Biển Đảo Tết Biên Cương được tổ chức tại trường trung học cơ sở xã Quảng Đông.
Ngoài các nội dung biểu diễn văn nghệ thì gói bánh chưng, cũng trong chương trình, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trao tặng 20 phần quà cho các gia đình ngư dân nghèo, gia đình chính sách trị giá 1 triệu đồng một suất quà và 5 suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo học giỏi của xã trị giá 500.000 đồng một cháu.

ngoài các nội dung biểu diễn văn nghệ thì gọi bánh trưng bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển một đã trao tặng hai mươi phần quà cho các gia đình ngư dân nghèo gia đình chính sách trị giá một triệu đồng một suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo gia đình chính sách trị giá một triệu đồng một suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo